Khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế xã nơi cư trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Cũng như các chính sách hỗ trợ, thúc đẩy phục hồi, phát triển kinh tế xã hội vượt qua đại dịch.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.